Đến thời điểm hiện tại, năng lực khám chữa bệnh chuyên ngành tim mạch của các bệnh viện tuyến cơ sở còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, chuyển giao nâng cao kỹ thuật trong chẩn đoán và chữa trị các bệnh lý về tim mạch là một trong những nhiệm vụ cần thực hiện.
Trong thời gian tới, các hoạt động nâng cao chuyên môn kỹ thuật chuyên ngành tim mạch tiếp tục được thực hiện.
Cụ thể, các bệnh viện tuyến cuối về tim mạch sẽ tiến hành chuyển giao kỹ thuật cho tuyến cơ sở bằng tổ chức các lớp đào tạo.
Cử cán bộ trực tiếp nâng cao hỗ trợ các hoạt động can thiệp, qua đó hạn chế thấp nhất việc phải chuyển bệnh nhân từ các tỉnh lên tuyến trên.
Tham gia cùng các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế thực hiện công tác chỉ đạo tuyến trong lĩnh vực khám chữa bệnh chuyên ngành tim mạch.
Bệnh viện Tim Hà Nội cũng được giao là bệnh viện hạt nhân tham gia chỉ đạo chuyên môn, chuyển giao kỹ thuật cho mạng lưới bệnh viện vệ tinh tuyến tỉnh.
Như Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng, Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh và Gia Lai.
Thời gian tới, viện sẽ tiếp tục hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả, Quảng Ninh trong việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.